các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các đối tượng đã bố trí cho hai gái bán dâm với giá là 200.000 đồng một người để đi khách. Được biết, đối tượng Trung đã từng có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa mại dâm. Hiện công an thành phố Việt Trì đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Trung và Vũ Thị Minh Nguyệt về hành vi môi giới mại dâm theo điều 200.